Tiếp tục hội nghị lần thứ 13 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Hôm nay sáu tháng 10, Ban chấp hành Trung ương Đảng đã làm việc tại hội trường cả ngày.
Thảo luận dự thảo báo cáo chính trị của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa mười hai.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Dự thảo báo cáo tổng kết thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm.
Giai đoạn 2011-2020, xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Dự thảo báo cáo đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi phương hướng nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Báo cáo tổng kết công tác xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng nhiệm kỳ Đại hội mười hai.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ.
Thay mặt Bộ Chính trị điều hành chương trình hội nghị.